Đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam do đồng chí Uông Chu Lưu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã tham dự cuộc gặp lãnh đạo AIPA ASEAN.
Nhân dịp hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34 với chủ đề.
Thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Diễn ra tại thủ đô Bangkok của Thái Lan từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 6.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu chúc mừng và cảm ơn Quốc hội Thái Lan.
Tổ chức cuộc gặp lãnh đạo IPA ASEAN lần này.
Góp phần nâng cao vai trò vị thế của ipa cùng ASEAN.
Đúng với tinh thần chủ đề ASEAN năm nay.
Thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Thảo luận về thông điệp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu nhấn mạnh.
Trong bối cảnh thế giới và khu vực có những chuyển biến mạnh mẽ.
Về cả kinh tế lẫn chính trị, tác động tới sự phát triển của nhiều nước thành viên.
Cũng như vị trí trung tâm của ASEAN.
Ipa cần tiếp tục là đối tác đồng hành vững chắc.
Góp phần củng cố tiếng nói của ASEAN trong các vấn đề khu vực. Ladies, gentlemen,
Đại diện cho quyền lợi chính đáng của hơn 600 triệu người dân ASEAN.
Đoàn đại biểu Việt Nam đề xuất bổ sung một số nội dung quan trọng vào thông điệp IPA.
Và được các nước nhất trí thông qua.
Trong đó nhấn mạnh các vấn đề an ninh nổi bật trong ASEAN.
Đặc biệt là nạn buôn bán ma túy và buôn bán người.
Đề nghị tăng cường sự phối hợp và hợp tác của các cơ quan lập pháp.
Trong giải quyết các vấn đề khu vực vì lợi ích tổng thể của cộng đồng ASEAN.